Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An vừa ban hành quyết định về việc giải quyết kinh phí hỗ trợ đợt 3 cho công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Tính đến ngày 14 tháng 8, trên địa bàn tỉnh Nghệ An, số lợn bị tiêu hủy do dịch tả lợn châu Phi là hơn 11.000 con, tổng trọng lượng hơn 500 tấn.
Tỉnh đã cấp kinh phí dự phòng đợt 3 với số tiền hơn 3,5 tỷ đồng phục vụ công tác phòng chống, khống chế dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh.
Trong đó gần 201 triệu đồng phục vụ công tác phòng chống khống chế dịch, hơn 3,3 tỷ đồng hỗ trợ cho người dân có lợn bị tiêu hủy.
Như vậy, tính từ tháng 6 đến nay, Nghệ An đã hỗ trợ gần 5 tỷ đồng cho người dân.
Hiện Chi cục Chăn nuôi và Thú y đang tiếp tục trình Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị hỗ trợ cho những địa phương đã được công bố hết dịch tả lợn châu Phi.